hôm qua tại hà nội văn phòng thương trực ban chỉ đạo trung mương về phòng chống thiên tai đã tổ chức diễn tập tại sáu điểm cầu tại miền bắc và miền trung

với kịch bản giả định một trận động đất đã xảy ra ngoài khơi tại miền bắc và miền trung
cảnh báo sóng thần sẽ tiếp tục được phát lặp lại trên hệ thống trực canh mười năm phút trên một lần
Xã hội, bảo đảm an toàn giao thông. Hôm qua tại Hà Nội, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức diễn tập tại 6 điểm cầu tại miền Bắc và miền Trung. Với kịch bản giả định, một trận động đất đã xảy ra ngoài khơi tại khu vực máng biển sâu Manila, Philippines vào lúc 8 giờ 45 phút theo giờ Việt Nam. Đối với Việt Nam, dự báo vùng ảnh hưởng lớn nhất sẽ là từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi với độ cao của sóng là trên 5 mét. Thời gian tấn công là từ 10 giờ 30 đến 12 giờ 30. Đối sánh với các thông tin từ các trung tâm cảnh báo sóng thần quốc tế, các chuyên gia đã đề nghị ban hành tin cảnh báo sóng thần ngay lập tức cho toàn.

Cảnh báo sóng thần sẽ tiếp tục được phát lặp lại trên hệ thống trực canh 15 phút trên một lần. Đây là đề án được ban.
Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai triển khai theo đề án xây dựng hệ thống báo động trực canh cảnh báo sóng thần 430 của Chính phủ. Giai đoạn 1 sẽ được thí điểm tại 21 trạm của Quảng Nam và 30 trạm tại Đà Nẵng. Trong phần tiếp theo của chương trình, nhiều thiết bị y tế hàng chục tỷ đồng bị bỏ không tại Bắc Kạn.
Tăng cường kiểm tra các lò giết mổ gia súc.
Thưa quý vị, thời gian qua, ngành y tế Bắc Kạn đã được quan tâm đầu tư một số thiết bị máy móc hiện đại để phục vụ khám chữa bệnh cho nhân dân.
Tuy nhiên, hiện nay tình trạng nhiều thiết bị y tế được trang bị nhưng không đưa vào sử dụng gây lãng phí.
Không chỉ ở các cơ sở y tế tuyến xã, tuyến huyện xảy ra.
Tình trạng này mà ngay tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn cũng có những thiết bị quan trọng, giá trị rất lớn lên đến gần 50 tỷ đồng cũng bị bỏ không nhiều năm nay.
Phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Tại khoa chẩn đoán hình ảnh của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn, những căn phòng này là nơi khám và chẩn đoán bệnh cho các bệnh nhân.
Thế nhưng nó lại luôn trong tình trạng đóng cửa im lìm nhiều năm nay.
Bên ngoài, cửa đã khóa trái và không một ai được tiếp cận.
Bởi bên trong đó đang là nơi cất giữ những thiết bị y tế hiện đại như hệ thống chụp mạch angio, một bình diện cảm biến phẳng và hệ thống chụp cộng hưởng từ.
Hai thiết bị này được đầu tư với số tiền lên đến 45 tỷ đồng, nhưng nhiều năm nay chưa một lần được đưa vào sử dụng.
Thấy về mấy lần rồi, mấy tháng rồi nhưng mà không thấy mở đâu, hai cái cửa này không thấy mở. Riêng vợ của tôi là về đây là chụp hai ba lần rồi. Không không được chụp à? Không được chụp đâu, toàn là chụp ở bên này thôi. Nếu mà hiện tại chú là theo chú là phải nên đưa vào sử dụng thôi, cho chữa bệnh được nhiều cho bà con thôi.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên là do các đơn vị được giao quyền đấu thầu mua thiết bị này của tỉnh Bắc Kạn thiếu trách nhiệm.
Chậm hoàn thiện các thủ tục dẫn tới số vốn được giao đã giao hết hạn thanh toán, không được chuyển nguồn nên vốn đầu tư bị thu hồi.
Chính vì thế, đến nay những thiết bị này vẫn chưa được bàn giao cho bệnh viện sử dụng.
Theo lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn, hai thiết bị trên.
Cần thiết trong y khoa, đến nay trên cả nước chỉ duy nhất Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn chưa có hai thiết bị này.
Điều này không chỉ ảnh hưởng đến công tác khám chữa bệnh.
Mà còn là một nguyên nhân khiến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn thiếu đi những tiêu chí cần thiết.
Để trở thành bệnh viện vệ tinh của Bệnh viện Tim Hà Nội và Bệnh viện Ca Trung ương.
Trong những năm vừa rồi thì thực hiện cái đề án của Bộ Y tế thì bệnh viện cũng tham gia bệnh viện vệ tinh cho hai cái chuyên ngành.
Một là tim mạch, hai là ung bướu.
Có hai máy này thì mới có thể triển khai được cái vệ tinh cho hai cái bệnh viện đó.
Nếu mà không có máy này thì mình sẽ triển khai chắc chắn là nó sẽ chậm hơn rất nhiều.
Sẽ không triển khai được, có thể gọi là không triển khai được một số kỹ thuật.
Đặc biệt là về kỹ thuật can thiệp mạch là không thể triển khai được nếu không có máy chụp mạch này.
Trong y khoa, hệ thống chụp mạch angio, một bình diện cảm biến phẳng và hệ thống chụp cộng hưởng từ.
Là hai thiết bị rất cần thiết để chẩn đoán và can thiệp đến các bệnh liên quan đến tim mạch.
Các tổn thương liên quan đến cột sống hay thoát vị đĩa đệm.
Do thiếu những trang thiết bị cần thiết, nhiều bệnh nhân đã phải xin chuyển viện lên tuyến trên.
Điều này đã khiến tỷ lệ chuyển tuyến của bệnh viện tăng lên rất cao.
Gây nhiều áp lực cho các bệnh viện tuyến trung ương.
Các cái tổn thương về cột sống là rất cần thiết, là rất nhiều.
Các cái thoát vị đĩa đệm của cột sống cũng rất cần đến hai cái máy này.
Cũng như là can thiệp về mạch thì cũng cần.
Mà bây giờ mình để hai cái máy ở trong phòng mà không hoạt động.
thì thực sự nó không có gì
Một lãng phí lớn.
Đối với bệnh viện thì thực sự hai cái trang thiết bị này nó rất cần thiết.
Rất mong muốn được sớm để đưa vào sử dụng cho nhân dân.
Cũng mong là Ủy ban nhân dân tỉnh cũng như là các đơn vị liên quan.
Tạo mọi điều kiện để bàn giao máy cho bệnh viện để bệnh viện đưa vào sử dụng.
Chậm trễ trong khâu thẩm định của các đơn vị có liên quan.
Khiến cho những bệnh nhân chưa được hưởng lợi từ các thiết bị y tế hiện đại.
Do vậy, tỉnh Bắc Kạn cần làm rõ, xử lý nghiêm minh trách nhiệm của tổ chức cá nhân liên quan.
Đã dẫn tới việc vi phạm hợp đồng, khiến các thiết bị y tế đắt tiền bỏ không.
Trong khi người dân phải chuyển tuyến để được khám chữa bệnh.
Đồng thời, cần có giải pháp kịp thời sớm đưa hai thiết bị y tế này vào sử dụng.
Phục vụ hiệu quả công tác chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Thưa quý vị, ngày 26 tháng 12, cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng đã có các văn bản.
Yêu cầu công ty cổ phần Nhật Nguyên tháo dỡ toàn bộ các công trình vi phạm.
Của phim trường Secret Garden tại di tích thắng cảnh quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
thành phố đà lạt trước ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn mười tám
Trước đó, truyền hình nhân dân đã phản ánh doanh nghiệp này đã lấn chiếm, xây dựng.
Trái phép hàng loạt cây cầu trên mặt hồ thuộc khu vực 1 của di tích thắng cảnh.
Cấp quốc gia Hồ Tuyền Lâm, ảnh hưởng yếu tố gốc cấu thành di tích danh lam thắng cảnh.
Sau khi kiểm tra, thanh tra Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lâm Đồng yêu cầu công ty.
Cổ phần Nhật Nguyên, tháo dỡ toàn bộ các công trình vi phạm nằm trên mặt hồ.
Khu vực 1 Hồ Tuyền Lâm.
Nếu doanh nghiệp không thực hiện, thanh tra sở sẽ xử lý theo luật định.
Liên quan đến vụ việc, trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt đã ban hành quyết định xử phạt hành chính.
Đối với công ty cổ phần Nhật Nguyên 40 triệu đồng về hành vi xây dựng công trình không có giấy phép.
Và quyết định xử phạt 30 triệu đồng đối với hành vi tự ý chuyển mục đích đất rừng phòng hộ.
Mà không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép.
Ngày 26 tháng 12, Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Điều tra vụ đổ trộm chất thải công nghiệp.
Chưa qua xử lý ra môi trường tại xã Hóa An, thành phố Biên Hòa vào rạng sáng cùng ngày.
Tại hiện trường có 3 xe tải đang chuẩn bị đổ rác thải công nghiệp như vải, bì ni lông, giấy trà nhám.
Trong khi đó, 4 xe tải còn lại chở bùn thải công nghiệp chứa trong các bao tải đang chờ đến lượt vào khu vực trên để đổ trộm.
Bước đầu làm việc với lực lượng công an, các đối tượng khai nhận.
Số rác trên được chủ xe ký hợp đồng vận chuyển của một số doanh nghiệp ở thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
để đưa đi xử lý.
Tuy nhiên, sau khi nhận hàng, các lái xe mang đến khu vực hoang vắng trên để đổ trộm để không phải mất chi phí xử lý.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra, làm rõ.
Thưa quý vị, vào hồi 4 giờ 20 phút ngày 26 tháng 12, tại khu vực vùng biển thuộc thôn 10 xã Hải Đông.
Thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, tổ tuần tra kiểm soát trên biển của đồn biên phòng Bắc Sơn.
Phối hợp hải đội 2 trong khi làm nhiệm vụ đã liên tiếp phát hiện 4 tàu vỏ xi măng không biển kiểm soát.
Đang tiến hành bơm hút cát trái phép với số lượng lớn.
Bốn chủ tàu gồm Đỗ Văn Hà sinh năm 1983, Phạm Văn Cứu sinh năm 1969 đều trú tại thôn 10 xã Hải Đông, thành phố Móng Cái.
Nguyễn Thành Nhân, sinh năm 1986, trú tại thôn 5, xã Hải Xuân, thành phố Móng Cái.
Đặng Văn Hữu, sinh năm 1990, trú tại khu 1, phường Hải Yên, thành phố Móng Cái.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên 4 tàu đã khai thác được tổng số khoảng 58 mét khối cát.
và 4 máy bơm công suất 12 cv cùng 8 vòi ống nhựa.
Các chủ tàu không xuất trình được giấy tờ liên quan đến người, phương tiện và giấy phép hoạt động khai thác cát.
Hiện đồn biên phòng Bắc Sơn đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Đồng thời ra quyết định tạm giữ tăng vật 58 mét khối cát và 4 tàu hút cát trái phép để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên tiếp trong thời gian qua, cơ quan chức năng đã phát hiện và xử lý hàng loạt các lò giết mổ gia súc vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Một số lò giết mổ lậu vẫn lén lút hoạt động trái phép để kiếm lãi.
Nhằm đáp ứng nhu cầu tiêu thụ thực phẩm ngày càng tăng cao trong thời điểm Tết đang đến gần.
Một lò giết mổ lậu tại tỉnh Đồng Nai, những hình ảnh nhếch nhác mất vệ sinh.
Khi bị kiểm tra, chủ cơ sở đã không xuất trình được giấy phép hoạt động.
Nơi giết mổ, cách thức hoạt động, tất cả đều mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tuy nhiên, đây không phải là những hình ảnh hiếm gặp.
Càng gần Tết, nhu cầu tiêu thụ thực phẩm gia tăng.
Các lò mổ vì ham lãi nên bất chấp việc đưa ra thị trường thực phẩm bẩn.
Đáng chú ý, có cơ sở bị phạt vi phạm đến lần thứ 5 vẫn tái diễn.
Bây giờ các anh cứ nhìn đi. Nhà tôi làm tới đâu là rất rất sạch sẽ thế đấy.
Bây giờ các anh cứ ra lò đi, làm sao mà sạch được như nhà tôi.
Ai cũng luôn cho rằng mình làm sạch, an toàn, nhưng rõ ràng hình ảnh thực tế thì hoàn toàn trái ngược.
Thiết nghĩ nếu chỉ phạt hành chính thì chưa hẳn đã đủ sức gian đe.
Vì thực tế có không ít cơ sở vi phạm rất nhiều lần.
Các địa phương thì thông thường ta có báo cáo, chắc có lẽ là sợ bị kiểm điểm cho nên là báo không còn.
Chính quyền địa phương là mang tính quyết định cái này, bởi vì là cái ban chỉ đạo an toàn thực phẩm của các cấp.
Đến cấp xã. Và đồng thời là cái trách nhiệm với người chăn nuôi phải tổ chức họ quản lý theo chuỗi.
Và cái chuỗi sản phẩm an toàn là cái quyết định cuối cùng của cái chuyện mà nhà nước quản lý đi cung ứng sản phẩm sạch cho người dân.
Tập trung rất nhiều vào cái kiểm tra các cơ sở, các cái lò mổ.
Vấn đề an toàn thực phẩm vô cùng phức tạp ở các lò mổ và đây là một cái điểm vô cùng nhức nhối.
Nếu mà an toàn thực phẩm mà vẫn còn những cái vấn đề nhỏ lẻ, những cái cơ sở nhỏ lẻ với những quy mô như vậy trong hộ dân như vậy thì vô cùng khó.
Đấy là cái nguồn nguyên liệu đầu tiên để có thể tạo ra các cái sản phẩm thực phẩm ở các khâu tiếp theo.
Chính quyền địa phương và cơ quan chức năng cần tăng cường phối hợp, thanh kiểm tra, nhất là thời điểm Tết đang đến gần.
Không để thực phẩm bẩn được đưa ra thị trường.
Nhân kỷ niệm 44 năm giải phóng Đồng Xoài và đón chào năm mới Kỷ Hợi 2019.
Tối qua ngày 26 tháng 12 tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã diễn ra chương trình nghệ thuật đặc sắc Nhịp điệu thành phố trẻ.
Đồng Xoài trước ngày giải phóng còn gọi là Đôn Luân, án ngữ tại ngã tư quốc lộ 13 và 14, nối Tây Nguyên, Nam Trung Bộ với Đông Tây Nam Bộ, Campuchia.
Là cửa ngõ phía đông bắc Sài Gòn. Có vị trí chiến lược quan trọng, Mỹ ngụy cho xây dựng chi khu quân sự Đồng Xoài với các sân bay, bãi pháo, xe tăng, công sự ngầm cố thủ.
Nối liền với chi khu quân sự Phước Long, khu mắt thần Radar Bà Rá, tạo thành vành đai phòng thủ để bảo vệ Sài Gòn.
Sau 44 năm giải phóng, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Đồng Xoài đã đạt được những thành tựu quan trọng trong công cuộc xây dựng và phát triển kinh tế.
Ghi nhận những thành tựu đó, ngày 1 tháng 12 năm 2000.
Thị xã Đồng Xoài đã được Ủy ban Thường vụ Quốc hội công nhận là thành phố trực thuộc tỉnh Bình Phước.
Mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, hơn 300 đoàn viên thanh niên Tổng công ty Điện lực thành phố Hồ Chí Minh đã tham gia hiến máu nhân đạo.
Nhằm bổ sung vào ngân hàng máu phục vụ nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019.
Với thông điệp vạn trái tim một tấm lòng, một giọt máu cho đi một cuộc đời ở lại.
Chương trình đã thu được hơn 300 đơn vị máu, bổ sung vào ngân hàng máu của Trung tâm Hiến máu Nhân đạo thành phố để cứu người trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Cũng trong năm 2018, Đoàn Thanh niên Tổng công ty Điện lực thành phố đã phát động 3 đợt hiến máu nhân đạo với số lượng hơn 1.000 đơn vị máu.
Đây là một trong những hoạt động tình nguyện EVN vì cộng đồng của Tổng công ty Điện lực thành phố.
Nhằm phát huy tinh thần xung kích tình nguyện của tuổi trẻ, chung tay xây dựng thành phố văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Trong tháng 12 năm 2018, Công ty Điện lực Quảng Ngãi đã triển khai thực hiện nhiều hoạt động vì cộng đồng.
Nhằm gửi lời tri ân tới tất cả các khách hàng sử dụng điện trên địa bàn nhân dịp kỷ niệm ngày truyền thống ngành điện lực Việt Nam.
Các hoạt động nổi bật gồm tư vấn, hướng dẫn sử dụng điện an toàn, tiết kiệm, hiệu quả cho giáo viên và học sinh các trường phổ thông.
Tặng và thay thế miễn phí thiết bị điện như sửa chữa đấu nối lại hệ thống điện bị xuống cấp, tuyên truyền sử dụng điện an toàn hiệu quả cho người dân là đồng bào dân tộc thiểu số các xã miền núi, vùng sâu, vùng xa.
Lần đầu tiên được học máy tính cho nên em thấy rất lạ và hay lắm, vì nó tạo cho em tính tò mò và ham học hơn.
Hôm nay có máy tính rồi, em muốn hàng ngày được tiếp xúc để em học tập và tìm hiểu nhiều kiến thức hơn nữa thông qua việc học máy tính.
Tại trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở xã Ba Trang, thuộc khu căn cứ cách mạng Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi, nơi liệt sĩ bác sĩ Đặng Thùy Trâm hy sinh trong chiến tranh chống Mỹ cứu nước.
Công ty Điện lực Quảng Ngãi phối hợp với VNPT Quảng Ngãi tài trợ miễn phí đường truyền Internet, mạng nội bộ và hệ thống điện giúp các em học sinh được tiếp cận với tin học và Internet, điều mà nhiều thế hệ thầy cô nơi đây chưa từng dám nghĩ đến.

Vào ngày 9 tháng 4 năm 2019. Cùng ngày, một quan chức cấp cao của Palestine đã lên án kế hoạch.
Xây nhà định cư mới của Israel, nhấn mạnh việc mở rộng các khu định cư bất hợp pháp của Israel.
Là vi phạm luật pháp quốc tế. Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa cho biết.
Moscow sẽ bắt đầu triển khai tổ hợp tên lửa Avangard với đầu đạn siêu thanh từ năm sau.
Đây sẽ là loại vũ khí tối tân và chiến lược nhất được trang bị cho quân đội Nga từ trước đến nay.
Phát biểu tại buổi thử nghiệm, Tổng thống Putin cho biết hệ thống tên lửa Avangard sẽ là vũ khí chủ chốt.
Cho kho lực lượng phòng không nước này trong tương lai, thông báo của Điện Kremlin khẳng định.
Trong buổi thử nghiệm, tên lửa siêu thanh mới đã đánh trúng mục tiêu giả định.
Trong quá trình bay ở vận tốc siêu thanh, đầu đạn đã được thực hiện chuyển động nằm ngang và thẳng đứng.
Có điều khiển và đánh trúng mục tiêu giả định vào đúng thời gian định trước.
Tính năng của đầu đạn thử nghiệm giúp tránh được vùng tác động của các phương tiện phòng thủ tên lửa.
Vượt qua bất kỳ mọi hệ thống phòng thủ tên lửa nào trong 30 đến 50 năm tới.
Liên quan đến vấn đề này, Văn phòng Kiểm toán Mỹ bình luận rằng Washington chưa có hệ thống.
Phòng thủ tên lửa để chống vũ khí siêu thanh, đặc biệt là của Nga.
Sau khi đạt được thỏa thuận đình chiến thương mại vào đầu tháng này, các quan chức Mỹ và Trung Quốc.
Đã liên lạc chặt chẽ và dự kiến gặp nhau để đàm phán vào đầu năm tới.
Tại Washington. Dự kiến trong tuần sau, bắt đầu từ ngày 7 tháng 1 năm 2019.
Một phái đoàn thương mại Mỹ sẽ tới Bắc Kinh để đàm phán với các quan chức Trung Quốc.
Hãng tin Bloomberg dẫn hai nguồn thạo tin cho biết, phái đoàn của Mỹ sẽ do phó đại diện thương mại Mỹ.
Jeffrey Gerrish dẫn đầu, trong đó có Thứ trưởng Tài chính phụ trách các vấn đề quốc tế David Malpass.
Giới chức hai nền kinh tế lớn nhất trên thế giới đang xúc tiến các cuộc thương lượng.
Để từng bước có thể hòa giải những căng thẳng trong vấn đề.
Thương mại. Trước đó, giới chức thương mại hai nước đã tiến hành các cuộc điện đàm cấp thứ trưởng.
Trao đổi quan điểm về một số vấn đề như cán cân thương mại, tăng cường bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ.
Tuy nhiên, một số nhà nghiên cứu thuộc Bộ Thương mại Trung Quốc nhận thấy rằng.
Khả năng các cuộc đàm phán thương mại sẽ thất bại.
Chính vì sự thiếu chắc chắn này, các chuyên gia nhận định Trung Quốc cần chuẩn bị cho tình huống xấu nhất.
Bằng cách bám sát lộ trình tăng cường cải cách kinh tế và mở cửa.
Trong nỗ lực đẩy mạnh phát triển công nghệ mới.
Hàn Quốc đã xây dựng một bãi thử có tên K-City ở tây nam thủ đô Seoul.
Với mục đích phục vụ quá trình kiểm nghiệm các mẫu xe tự hành.
Với diện tích khoảng 320 km vuông, K-City được cho là thành phố giả lập với đầy đủ mọi điều kiện của đô thị hiện đại.
Từ bãi đỗ, khu thương mại, đường cao tốc hay khu ngoại ô.
Cũng như 35 tuyến đường để kiểm nghiệm xe tự hành như đường phố trong đô thị, tuyến giao cắt đường sắt.
Kinh phí xây dựng K-City lên tới hơn
Triệu đô la Mỹ với tiêu chuẩn cao nhất thế giới và có thể cung cấp đầy đủ điều kiện thực tế.
Để kiểm nghiệm các mẫu xe tự hành.
Các cửa hàng được thiết lập dọc hai bên đường nhằm kiểm tra khả năng nhận diện môi trường.
Của các mẫu xe tự hành như biển hiệu quảng cáo hay cửa hàng.
K-City cũng lần đầu tiên áp dụng mạng 5G cùng 29 camera giám sát.
Một trung tâm điều khiển để trao đổi thông tin giữa các xe kiểm nghiệm với môi trường bên ngoài.
Theo ban quản lý K-City, giai đoạn 2 của dự án sẽ cung cấp đầy đủ các môi trường thực.
Như điều kiện thời tiết, mưa tuyết hay sương mù. Những hình ảnh vừa.